Kính chào quý vị và các bạn.
Theo nhận định, khoảng từ đêm nay sang đến ngày mai.
Khu vực Bắc Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của một bộ phận không khí lạnh được tăng cường xuống nước ta.
Phía Đông Bắc Bộ sẽ có mưa rải rác, kèm theo đó là nhiệt độ trên hầu khắp khu vực giảm.
Cao nhất vào trưa chiều mai đạt mức 17 20 độ, trời chuyển rét, vùng núi rét đậm rét hại.
Sang 2 ngày tiếp theo, mưa vẫn duy trì và nhiệt độ tăng lần lượt từ 1 cho đến 3 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ chịu ảnh hưởng muộn hơn của không khí lạnh.
Nhưng trời cũng chuyển rét từ ngày mai, vùng núi xảy ra rét đậm rét hại.
Mưa xuất hiện rải rác trên khu vực với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 18 hai mươi một độ.
Sau tăng thêm 2 ba độ trong 2 ngày mùng 4 và mùng 5.
Ở phần phía bắc khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế sẽ chịu chung hình thế tác động như Bắc Bộ từ ngày mai.
Có mưa rông rải rác, nhiệt độ giảm và trời chuyển rét.
Phía nam của khu vực có mưa vài nơi, nhiệt độ cao nhất từ 22 đến 25 độ.
Đối với các tỉnh.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa rông rải rác cũng chỉ tập trung chủ yếu ở phần phía Bắc.
Phía Nam khu vực chỉ có mưa vài nơi, ngày nắng, nhiệt độ cao nhất trên khu vực vì thế mà cũng có sự khác nhau rõ rệt.
Ở phía bắc khu vực khoảng từ 24 đến 27 độ, còn phía nam của khu vực là 29 đến 32 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực vùng cao Tây Nguyên, 3 ngày tới tiếp tục duy trì thời tiết ổn định, phổ biến tạnh ráo ít mưa.
Chỉ chủ yếu xảy ra về ban đêm, ban ngày trời nắng vừa phải.
Nhiệt độ cao nhất vào ban ngày tại Tây Nguyên là từ 28 đến 31 độ, có nơi cao hơn.
Còn tại các tỉnh Nam Bộ, thời tiết từ nay cho đến ngày năm tháng 1 ít biến động, đêm có mưa rào vài nơi.
Ban ngày trời nắng nhiều với nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Ở Đông Nam Bộ có nơi xuất hiện nắng nóng nhẹ với mức nhiệt là 35 độ.
khu vực vùng cao tây nguyên ba ngày tới tiếp tục duy trì thời tiết ổn định phổ biến tạnh rào ít mưa